Liên quan đến vụ phá rừng nghiến cổ thụ tại tỉnh Bắc Kạn, hơn 40 cây nghiến nhóm 2A được xếp vào loại gỗ quý.
Đã bị lâm tặc chặt hạ tại khu vực hai xã Sĩ Bình và Vũ Muộn của huyện Bạch Thông.
Vụ phá rừng này nghiêm trọng không chỉ lớn về diện tích, số lượng gỗ quý mà thông tin ban đầu.
Các đối tượng tham gia phá rừng còn có người đứng đầu địa phương.
Đây được coi là một trong những vụ phá rừng tự nhiên lớn nhất từ trước đến nay tại địa phương này.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân tại tỉnh Bắc Cạn.
Những dấu vết mùn cưa còn mới, gốc cây vẫn còn tươi nguyên mùi nhựa.
Chứng tỏ việc chặt phá trái phép chỉ vừa mới diễn ra.
Lợi dụng địa hình phức tạp, các đối tượng lén lút vào rừng chặt gỗ đem đi tiêu thụ.
Mỗi tấm gỗ như thế này được các đối tượng đầu nậu thu mua ngay tại xã Vũ Muộn với giá 500 đồng.
Hơn 100 mét khối gỗ nghiến bị chặt hạ vừa qua, một phần cũng đã được các đối tượng đem bán ra ngoài thị trường.
Đây là vị trí 6 cây thớt nghiến mới nhất trong tổng số 41 cây được công an huyện Bạch Thông phát hiện của vụ chặt rừng giáp ranh giữa xã Sĩ Bình và xã Vũ Muộn của huyện Bạch Thông.
Điều đáng nói là các đối tượng không chỉ là khai thác những cái thanh thớt như trước kia.
Mà các đối tượng còn xẻ những cái thanh, những cái hộp có đường kính dài vài mét để bán ra thị trường với giá rất cao lên đến hàng triệu đồng.
Tinh vi hơn là các đối tượng không chỉ chở bằng xe máy mà các đối tượng sử dụng ngựa thồ để tránh sự kiểm soát của các cơ quan chức năng.
Toàn bộ diện tích rừng tại xã Sĩ Bình và Vũ Muộn của huyện Bạch Thông đều thuộc rừng phòng hộ tự nhiên nằm trong khu vực CT 229.
Đây là diện tích đất quốc phòng an ninh được bảo vệ nghiêm ngặt.
Hiện nay, Ủy ban nhân dân huyện Bạch Thông có trách nhiệm quản lý và giao cho Ủy ban nhân dân cấp xã trông coi.
Trước sự việc xảy ra, lãnh đạo xã Vũ Muộn cũng thừa nhận để xảy ra tình trạng trên một phần do quản lý yếu kém.
Đối với địa phương là chúng tôi cũng kiểm điểm sâu sắc.
Thứ nhất là trong cái công tác quản lý con người cũng như là công tác tuyên truyền vận động đối với người dân của địa phương trong việc vi phạm các quy định về quản lý bảo vệ rừng.
Không chỉ có 18 cây nghiến mới bị chặt hạ, các đối tượng còn lợi dụng xẻ cả những cây gỗ đã bị chặt từ trước đó.
Đáng ngạc nhiên, hầu hết những cây gỗ bị khai thác trái phép từ lâu, nhưng lực lượng kiểm lâm địa bàn cũng không hề hay biết.
Vừa qua thì tôi cũng đã giao cho cán bộ rà soát trên hệ thống hồ sơ.
Sổ sách theo dõi của đơn vị để kiểm tra 23 cây gỗ đã khai thác lâu từ thời điểm nào.
Trên hệ thống sổ sách theo dõi thì hiện nay chưa thấy phát hiện là đã có hệ thống theo dõi số lượng cây 23 chặt cũ mặc dù đã từ lâu.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, thời điểm lâm tặc chặt phá rừng với số lượng lớn vừa qua.
Chung với thời điểm hợp đồng giao khoán bảo vệ rừng giữa chính quyền và người dân đã hết hạn.
Nên toàn bộ diện tích rừng phòng hộ ở đây không được người dân.
Và cộng đồng quản lý bảo vệ. Đây rất có thể là kẽ hở để các đối tượng lợi dụng phá rừng trái phép thời gian qua.